Cũng trong ngày 17 tháng 5, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã yêu cầu các chủ doanh nghiệp thông báo tới người lao động là người tỉnh ngoài đang làm việc tại các doanh nghiệp trong và ngoài các khu công nghiệp thuộc địa bàn quản lý ở lại Bắc Giang trong giai đoạn hiện nay, không di chuyển về quê hoặc sang các tỉnh khác để đảm bảo cho công tác phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Bắc Giang nói riêng và cả nước nói chung. Trước diễn
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cụ thể, phòng khám đa khoa Hồng Ngọc 2 không được hoạt động khám bệnh chữa bệnh kể từ ngày 14 tháng 5.
Đây là phòng khám trực thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn y tế Hồng Ngọc.
Có địa chỉ tại tầng 10 tòa nhà 70 Canh Nam Hà Nội Landmark Tower E6.
Khu đô thị Cầu Giấy Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Theo quy định, phòng khám này được cấp phép hoạt động ở tầng 10 tòa nhà này.
Tuy nhiên, thời điểm kiểm tra, khu vực dưới tầng 1 đang điều chỉnh để phân luồng tránh bệnh nhân đi vào khu vực thang máy.
Chưa đảm bảo đủ điều kiện phòng chống dịch covid mười chín.
Vì vậy, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu tạm dừng hoạt động để điều chỉnh.
Khi nào đủ điều kiện đảm bảo sẽ cho phòng khám hoạt động trở lại.
Trước đó, Sở Y tế tp Hà Nội cũng đã có quyết định số 2726.
Đình chỉ hoạt động khám chữa bệnh đối với phòng khám đa khoa quốc tế Thu Cúc.
Thuộc công ty cổ phần y khoa và thẩm mỹ Thu Cúc có liên quan tới ca bệnh mắc COVID-19.
Phòng khám đa khoa quốc tế Thu Cúc không được hoạt động khám chữa bệnh kể từ ngày 13 tháng 5.
Và chỉ được phép hoạt động trở lại khi có văn bản cho phép của Sở Y tế thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, với kinh nghiệm rút ra từ những đợt dịch trước.
Người dân ở thành phố Đà Nẵng đã bình tĩnh, chủ động hơn trong công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Cả thành phố đã đồng thuận nhất quán từ lãnh đạo thành phố cho đến từng người dân.
Chính vì vậy mà công tác chống dịch đã mang lại hiệu quả cao.
Trong đó vừa khoanh vùng dập dịch thần tốc, song không làm xáo trộn cuộc sống của người dân.
Chợ Phước Mỹ, quận Sơn Trà là ngôi chợ đầu tiên bị phong tỏa khi ghi nhận ca mắc covid mười chín thứ hai.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng. Nhưng chỉ sau vài ngày ngừng hoạt động để phun khử khuẩn.
Khi các mẫu xét nghiệm đều âm tính, khu chợ được quyết định mở cửa trở lại.
Nhịp sống thường ngày trong một trạng thái mới, đeo khẩu trang, đo thân nhiệt, sát khuẩn.
Đi chợ theo thẻ, tất cả diễn ra với sự đồng lòng ủng hộ, tuân thủ tuyệt đối từ người dân đến tiểu thương.

Điểm nóng, 35 khu vực phong tỏa mềm, 9 vùng phong tỏa cứng.
Bất đắc dĩ phải hình thành nên giữa lòng thành phố vì dịch Covid 19.
Mỗi người dân đã thấu hiểu được cả Đà Nẵng đang nỗ lực kiểm soát tình hình.
Để chưa phải thực hiện giãn cách xã hội dài ngày dù số lượng ca dương tính vẫn xuất hiện. Công phường chúng tôi thì cũng là tăng cường các biện pháp là 5K và nhắc nhở các hàng quán ăn uống và các quán buôn bán vỉa hè là phải thực hiện chấp hành nghiêm về các vấn đề.
Đà Nẵng đã vào cuộc quyết liệt, truy vết thần tốc, xét nghiệm nhanh trên diện rộng để đánh giá tổng quan tình hình và đưa ra các chủ trương đúng đắn.
Có ngày cao điểm, thành phố lấy gần 23.000 mẫu xét nghiệm, con số kỷ lục.
Mà nếu không có sự đồng lòng nhất quán của các hệ thống chính trị và sự hy sinh thầm lặng của lực lượng tuyến đầu thì khó mà thực thi được.
tuy nhiên với tinh thần trọng dịch với trọng giặc chúng tôi cố gắng hết mức cho dù sẽ gặp rất nhiều khó khăn trong việc công tác xét nghiệm
Kiểm soát, khống chế dịch bệnh vẫn không làm ảnh hưởng đến đời sống kinh tế của người dân là bài toán không hề dễ dàng.
Bình tĩnh, quyết đoán và hơn hết là sự đồng thuận thống nhất cao từ chính quyền cho đến người dân Đà Nẵng.
Sẽ củng cố thêm niềm tin chiến thắng trong công cuộc chống lại dịch bệnh COVID-19.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Diễn biến mới nhất về vụ va chạm giao thông khiến hai người tử vong vào rạng sáng ngày 15 tháng 5.
Trên đường Thiên Lôi, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân cho biết đang tạm giữ nhóm nghi can có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào tối ngày 15 tháng 5.
Khi nhóm của Tạ Đức Hải 18 tuổi trú tại khu tái định cư Sở Dầu, quận Hồng Bàng.
Vũ Văn Quân, 19 tuổi, trú tại Đồng Hòa, quận Kiến An.
Và Nguyễn Trung Hiếu sinh năm 2003, trú tại Tiên Lãng, Hải Phòng.
Nghe tin bạn mình bị một nhóm khác bắt giữ đã mượn xe ô tô mang theo hung khí đi cứu bạn.
Khi xe do Quân điều khiển đang chạy trên đường Trần Nguyên Hãn tìm người.
Thì bất ngờ xe mô tô của Nguyễn Đăng Khoa, 20 tuổi, ở Cát Bi, Hải An.
Và Nguyễn Tiến Tuấn, 16 tuổi, ở khu dân cư An Đà, phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền.
Đâm vào làm hư hỏng xe ô tô.
Lúc này Hiếu nhận ra đây chính là hai người cần tìm nên đã yêu cầu Quân lái xe đuổi theo.
Khi đến khu vực số 288 Thiên Lôi, Hiếu đã nhấn ga xe ô tô đâm trực diện vào xe máy của Khoa và Tuấn.
Khiến cả hai ngã ra đường, hậu quả một trong hai người đã tử vong tại chỗ.
Sau đó nhóm của đối tượng còn dùng hung khí chém liên tiếp vào Khoa và Tiến.
Khi nghe tiếng chi hô của người dân, các đối tượng trên xe vội đưa hai nạn nhân đi cấp cứu rồi bỏ trốn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Chuân đang tích cực điều tra mở rộng vụ án.
Sớm đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Trong ngày hôm qua, hai đối tượng người Lào đang vận chuyển gần 22.000 viên ma túy tổng hợp.
Đã bị lực lượng công an Việt Nam phát hiện bắt giữ.
Vào hồi 19 h 30 phút ngày 16 tháng 5, tại khu vực bản Triềng Khương, xã Triềng Khương.
Huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Thạo Phu, sinh năm 1983, trú tại bản Đán, huyện Mường Ét.
Tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gần 12 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động.
Một con dao cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó vào hồi 12 h 30 phút ngày 16 tháng 5, tại khu vực bản Bá Cạch, xã Mường Lạn.
Huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La, công an huyện Sốp Cộp đã chủ trì phối hợp với công an xã Mường Và.
Đồn biên phòng Mường Lạn đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Sộng Bả Câu, sinh năm 1990.
Chú tại bản Hủy Mọ, xã Mường Ét, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 10 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 895,25 gram.
một trăm sáu mươi sáu bảy mươi năm g thuốc viện và một cậu súng kíp
Tại cơ quan công an, đối tượng Câu khai nhận mang ma túy sang Việt Nam để bán kiếm lời.
Mang theo súng và dao nhằm chống trả lại lực lượng chức năng khi bị vây bắt.
Nghi can đột nhập tiệm vàng lấy trộm 300 lượng vàng 18 carat đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định bắt giữ.
Vào chiều tối ngày 16 tháng 5, lực lượng công an khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Lê Đức Hoàng.
Tuổi quê ở tỉnh Đắk Lắc, tạm trú tại phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn.
Thu giữ toàn bộ tăng vật và nhiều chứng cứ chứng minh hành vi của đối tượng này.
Bước đầu Hoàng khai vào rạng sáng ngày 12 tháng 5, Hoàng đội mũ đeo ba lô đột nhập vào tầng 2.
Vàng Anh Trung ở phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn, rồi dùng xà beng cậy cửa gỗ.
Đi xuống tầng trệt và vô hiệu hóa camera an ninh, khóa trái cửa phòng ngủ của chủ nhà.
Và đến lấy đi một lượng lớn vàng trong cửa hiệu.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng cập nhật các tin tức khác trong nhịp sống 24 trên 7 đến từ trường quay phía Nam.
Chiều nay ngày 17 tháng 5, tại cảng Cát Lái, đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Và Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1 đã phối hợp kiểm tra một số container hàng nhập khẩu.
Và phát hiện được một số lượng lớn găng tay y tế nghi đã qua sử dụng.
Thông tin sơ bộ, container chứa hàng trăm thùng cắt tông đựng găng tay cao su các loại.
Hàng để rời nhàu nát, chính bụi bẩn mốc không nhãn hiệu.
Chỉ cần bằng mắt thường cũng có thể thấy số găng tay này đều đã qua sử dụng và rất giống găng tay y tế.
Theo các cán bộ hải quan, trong thời điểm dịch bệnh phức tạp hiện nay.
Việc nhập khẩu lô găng tay cao su đã qua sử dụng như vậy sẽ rất nguy hiểm.
Vì tiềm ẩn nguy cơ là nguồn lây lan bệnh tật.
Hiện vụ việc đang được cơ quan hải quan thực hiện giám định, tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, qua công tác phối hợp, đồng loạt kiểm tra các căn hộ tại chung cư Riverat.
Số 151 155 Bến Vân Đồn, phường 6, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát quản lý xuất nhập cảnh Công an Tp Hcm với Công an quận 4.
Đã phát hiện ra 3 trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Theo lời khai ban đầu, thông qua đường dây môi giới, các đối tượng gồm Zhu Wei.
Sinh năm 1993, Jasin sinh năm 1992 và Yang Junlin sinh năm 1989.
Không có giấy tờ tùy thân hay hộ chiếu nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Theo đường tiểu ngạch tại các tỉnh biên giới phía Bắc.
Rồi tiếp tục di chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh.
Cả ba vẫn đang trong thời gian chờ người môi giới dẫn đi xin.
Việc làm tại tp hcm.
Thời điểm hiện tại, thành phố đang cùng cả nước phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Tình trạng người nước ngoài nhập cảnh trái phép sẽ làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Hiện lực lượng công an đã phối hợp với lực lượng y tế.
Đưa các đối tượng này đi cách ly và kiểm tra y tế.
Ngày 17 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đang phối hợp.
Với đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân.
Tiếp tục sàng lọc, xử lý các đối tượng tham gia đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc dưới hình thức tài xỉu, cá độ bóng đá online.
trước đó khoảng hai mươi h ba mươi phút ngày mười sáu tháng năm
Lực lượng cảnh sát hình sự triển khai nhiều mũi.
Bất ngờ ập vào căn nhà 3 tầng số 66 đường 18, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân.
Tại lầu 1, cơ quan chức năng phát hiện hơn 30 nam nữ đang đánh bạc dưới hình thức tài xỉu.
Cá độ bóng đá qua các trang web online.
Một lượng lớn tăng vật, tiền mặt, giấy tờ liên quan đã bị thu giữ.
Ngoài ra, công an còn phát hiện hơn 10 cây mã tấu tự chế tại căn nhà trên.
Qua điều tra, đường dây tổ chức đánh bạc trên do đối tượng Phạm Đình Đạt.
sinh năm 1989, quê Hải Dương cầm đầu.
Đây là đối tượng đã có nhiều tiền án tiền sự.
Sử dụng những đàn em thân cận để bảo kê quản lý, thu chi tiền trong ổ bạc.
Sau khi sàng lọc 7 đối tượng tổ chức đánh bạc và hơn 30 con bạc.
Đã bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Trong thời điểm thành phố đang tập trung các giải pháp để phòng chống dịch.
Thì việc tụ tập đông người để sát phạt cờ bạc không chỉ vi phạm pháp luật.
Mà còn vi phạm trong công tác phòng chống dịch bệnh Covid 19 cần phải xử lý nghiêm.
Ngày 17 tháng 5, Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý.
Nhóm đối tượng có hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một căn nhà trên địa bàn phường Long Bình Tân.
Rạng sáng ngày 16 tháng 5, lực lượng phối hợp công an phường Long Bình Tân.
Và đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bất ngờ tiến hành kiểm tra một căn nhà ở khu phố 3 phường Long Bình Tân.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện hai phòng của căn nhà có 10 đối tượng.
Gồm 8 nam 2 nữ đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Các đối tượng đã được đưa về công an thành phố Biên Hòa.
Tiếp tục lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp nối bản tin sẽ là những thông tin về an toàn giao thông.
Khoảng 6 giờ sáng ngày 17 tháng 5.
Trên đường Đặng Văn Bi, phường Trường Thọ, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe buýt và xe gắn máy làm cho hai người thương vong.
thời điểm trên người đàn ông chạy xe gắn máy biển số năm mươi chín x ba trăm sáu mươi sáu nghìn bốn trăm ba mươi
Chở theo con gái 18 tuổi lưu thông trên đường Đặng Văn Bi, tp Thủ Đức.
Khi qua giao lộ với đường số 6 thì xảy ra va chạm với xe buýt chạy trên tuyến Đại học Nông Lâm.
Bến xe Chợ Lớn đang chạy cùng chiều.
Tai nạn làm hai cha con ngã ra đường, người cha bị thương.
Còn cô gái không may bị bánh xe cán qua dẫn đến tử vong tại chỗ.
Được biết thời điểm xảy ra vụ việc, người đàn ông trên đang chở con gái đi học.
Công an tp Thủ Đức đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Tới gần trưa nay ngày 17 tháng 5, Công an quận 12 cùng Phòng Cảnh sát giao thông Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường, đang điều tra nguyên nhân một thanh niên bị xe ben cán chết trên quốc lộ 1.
Thông tin ban đầu khoảng hơn 6 giờ sáng cùng ngày.
Năm thanh niên điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 65 F1 59670 lưu thông trên quốc lộ 1A.
Theo hướng ngã tư Bình Phước đi ngã tư ga.
Khi vừa qua ngã ba tu viện Khánh An thuộc phường An Phú Đông, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bất ngờ đâm đầu vào giải phân cách bằng bê tông khiến nam thanh niên ngã vào làn ô tô.
Đúng lúc này chiếc xe ben mang biển kiểm soát 60R 03732 lưu thông cùng chiều.
Đã đi tới cán qua người nam thanh niên khiến người này tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy bị hư hỏng nặng biến dạng.
Nhận tin báo, công an quận 12 cùng lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt điều tiết giao thông.
Và xử lý hiện trường. Vụ tai nạn khiến giao thông qua khu vực gặp nhiều khó khăn.
Cũng liên quan đến trật tự an toàn giao thông, chiều ngày 17 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang làm rõ nghi án cướp giật điện thoại trên địa bàn, dẫn tới tai nạn khiến cho một người tử vong.
Trước đó khoảng 22 h 30 phút ngày 16 tháng 5, hai cô gái chở nhau trên chiếc xe gắn máy.
Lưu thông trên đường Điện Biên Phủ, phường 15, quận Bình Thạnh.
Khi tới trước trường Đại học Hồng Bàng thì một thanh niên lao tới giật chiếc điện thoại.
Để ngoài ba lô sau lưng cô gái, mặc dù ngã xuống đường.
Xong một trong hai cô gái đã bám vào xe gắn máy của tên cướp và bị kéo lê một đoạn.
Tên cướp sau đó tăng ga bỏ chạy ngược chiều rồi tông vào xe gắn máy của người đi đường.
Dẫn đến tử vong tại chỗ.
Riêng cô gái bị cướp cũng bị gãy xương đùi.
Công an quận Bình Thạnh đang lấy lời khai những người có liên quan để điều tra xử lý vụ việc theo quy định.
Tình huống trên cho thấy bài học kinh nghiệm khi ra đường tuyệt đối không để tài sản sơ hở.
Để các đối tượng xấu nảy sinh lòng tham.
Bên cạnh đó, không nên truy đuổi cướp nếu không đảm bảo an toàn cho bản thân và người đi đường.
Bốn bệnh nhân đã được Bệnh viện Chợ Rẫy cứu sống nhờ nhận tạng của một nam bệnh nhân.
Ngụ tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, bị chết não sau một vụ tai nạn giao thông.
Để đảm bảo thời gian cho việc ghép tạng, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Tp Hcm mở đường cho xe cấp cứu.
Vượt 100 km về bệnh viện Chợ Rẫy rạng sáng vào ngày 17 tháng 5.
Sau tai nạn giao thông, bệnh nhân nam 41 tuổi ở Vũng Tàu chẳng may bị chấn thương sọ não dẫn đến chết não.
Gia đình người bệnh quyết định hiến tặng các cơ quan tạng của bệnh nhân để cứu người.
Ngay trong đêm 16 tháng 5, đơn vị điều phối ghép các bộ phận cơ thể người bệnh viện Chợ Rẫy.
Đã tiếp nhận cơ quan hiến tặng tại Bệnh viện Bà Rịa.
Cùng với sự hỗ trợ dẫn đường của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm, chỉ trong chưa đầy một giờ.
Các cơ quan hiến tặng gồm một quả tim, một lá gan và hai quả thận đã được chuyển cấp tốc đến bệnh viện Chợ Rẫy an toàn.
Trước nghĩa cử cao đẹp của người hiến tạng, lực lượng cảnh sát giao thông công an hai tỉnh.
Đã cố gắng mở đường cho đoàn đi được an toàn nhanh nhất, kịp thời đưa tạng người để hiến về bệnh viện.
Cho các y bác sĩ tiến hành ghép tạng cứu sống bốn người.
Chiều nay ngày 17 tháng 5, khu vực huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã xuất hiện mưa lớn khiến cho một số tuyến đường bị ngập nặng.
Trong đó, Bệnh viện Đa khoa khu vực Hóc Môn cũng ảnh hưởng.
Khiến cho đội ngũ y bác sĩ và bệnh nhân gặp không ít khó khăn.
Ghi nhận trên đường Bà Triệu, đoạn trước bệnh viện đa khoa khu vực Hóc Môn, thị trấn Hóc Môn.
Bị ngập sâu, nước cống tràn vào bên trong khuôn viên bệnh viện.
Nước bẩn kéo theo nhiều rác, tiềm ẩn nguy cơ mất vệ sinh.
Thậm chí lối vào khoa cấp cứu khai báo y tế cũng bị ảnh hưởng không ít cho người bệnh và y bác sĩ.
Còn phía ngoài đường nước ngập cục bộ, có đoạn gần nửa mét khiến việc đi lại của người dân gặp không ít khó khăn, nguy hiểm.
Theo người dân, do khu vực là vùng trũng, hệ thống thoát nước đã cũ.
Không đáp ứng được việc tiêu thoát trong một thời gian ngắn khi mưa lớn là nguyên nhân gây ngập.
Sau khi Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho phép học sinh khối 9 và khối 12 trên địa bàn đến trường để ôn thi.
Các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông đã gấp rút triển khai công tác ôn tập.
Để đảm bảo kiến thức và chú trọng an toàn phòng dịch là các vấn đề mà các trường đặc biệt quan tâm.
Trường Trung học cơ sở Lê Văn Tám, quận Bình Thạnh quyết định cho toàn bộ học sinh khối 9 được ôn tập trực tiếp tại trường.
Để đảm bảo quy định về giãn cách, ngoài việc kiểm tra thân nhiệt khử khuẩn.
Các lớp sẽ được chia đôi sĩ số, duy trì ở mức 20 học sinh mỗi phòng học.
Tất cả học sinh và giáo viên, nhân viên nhà trường đều đeo khẩu trang trong khu vực lớp học cũng như ngoài khu vực lớp học.
Để chuẩn bị cho ngày thi tuyển sinh 10.
Giáo viên tập trung chủ yếu vào việc ôn luyện giải đề các chủ đề đối với học sinh khối 9.
Ở khối trung học phổ thông, đây là thời điểm quan trọng để tăng tốc ôn tập.
Bởi các em không chỉ hệ thống kiến thức lớp 12 mà còn chú ý phân loại nhóm đối tượng học sinh.
Để tổ chức ôn tập cho phù hợp, không gây quá tải, đảm bảo sức khỏe cho học sinh.
Để tạo một cái hành trang vững chắc cho học sinh cho trước khi mà các em tham dự kỳ thi.
Thì các em rất là cần về cái phần hệ thống kiến thức từ phía thầy cô.
À.
Hệ thống làm sao một cách tinh gọn, đầy đủ, dễ nhớ và cái khả năng vận dụng vào cái bài thi đạt cái hiệu quả cao nhất.
Chính vì vậy chúng tôi vẫn muốn các thầy cô tham gia ôn tập trực tiếp cho học sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết, sở cũng đã lên các phương án thi tuyển sinh lớp 10.
Trước những diễn biến bất ngờ của dịch bệnh.
Tuy nhiên thời điểm này, điều quan trọng nhất đối với học sinh vẫn là giữ tâm lý ổn định.
Có kế hoạch ôn tập phù hợp trên ý thức, tinh thần trách nhiệm cao nhất trong việc phòng ngừa và ngăn chặn dịch bệnh.

trước những diễn biến bất ngờ của dịch bệnh
Tuy nhiên khi biên soạn đề, sở sẽ cân nhắc về số lượng câu hỏi thuộc dạng vận dụng cao.
Độ khó của những câu hỏi này cho phù hợp với tình hình dạy học của năm nay.